Tránh đưa tay lên mắt, mũi, miệng, che miệng và mũi khi ho hoặc hắt hơi bằng khăn giấy, khăn vải hay khuỷu tay áo.
Tăng cường vận động, rèn luyện thể lực, dinh dưỡng hợp lý, xây dựng lối sống lành mạnh, vệ sinh thông thoáng nhà cửa, lau rửa các bề mặt hay tiếp xúc.
Nếu có dấu hiệu ho, sốt, hắt hơi và khó thở, hãy tự cách ly tại nhà, đeo khẩu trang và gọi cho cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, khám và điều trị.
Thực hiện khai báo y tế đầy đủ và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe của bản thân.
Cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19, giúp bảo vệ bản thân và gia đình.
Tiếp tục với các thông tin khác, vào chiều ngày hôm qua 29 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Chơn Thành.
Đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của một học viên cai nghiện.
Tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bình Phước.
Thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Phước xảy ra vào sáng cùng ngày.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng cùng ngày, một học viên của cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bình Phước.
Ở cùng phòng với anh Lê Sĩ Thanh, ngủ dậy thì bất ngờ phát hiện anh Thanh đang trong tư thế treo cổ và tử vong.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Chơn Thành đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Qua khám nghiệm, xác định nạn nhân là anh Lê Sĩ Thanh, 30 tuổi, ngụ tại xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Học viên đang cai nghiện tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bình Phước và hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 28 tháng 7, đồn biên phòng Quang Long, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng đã bắt giữ 9.000 bao thuốc lá vận chuyển trái phép từ Việt Nam qua biên giới sang Trung Quốc.
Trước đó vào lúc 3 giờ sáng cùng ngày, đồn biên phòng Quang Long đã phát hiện một nhóm người chở các thùng.
Các tông bằng xe máy vào khu vực thuộc địa phận xóm Kỳ Lạc, xã Quang Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Khi đồn biên phòng kiểm tra thì các đối tượng đã bỏ chạy.
Qua truy đuổi, lực lượng này đã bắt giữ được ba đối tượng gồm Nông Văn Duy sinh năm 1988, Nông Văn Đuống sinh năm 1982 và Nông Minh Tuân sinh năm 1991, cả ba cùng trú tại Cao Bằng.
Qua kiểm tra xác định số thuốc lá trên mang nhãn hiệu Thăng Long và Mevius.

Các đối tượng này khai nhận vận chuyển thuê cho một người phụ nữ không rõ lai lịch gửi qua đường biêu điện, sau đó vận chuyển qua biên giới để nhận tiền công.
Mỗi người là 300 nhân dân tệ.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.